Phó Thủ tướng Thường trực Chính phủ Phạm Bình Minh đã đồng ý kế hoạch khôi phục các chuyến bay quốc tế thường lệ.
Chở khách với các địa bàn có hệ số an toàn cao. Thời gian thí điểm bắt đầu từ ngày 1 tháng 1 năm 2022.
Phó Thủ tướng yêu cầu Bộ Y tế khẩn trương ban hành hướng dẫn y tế đối với người nhập cảnh trên các chuyến bay thương mại quốc tế thường lệ.
Lấy ý kiến rộng rãi các chuyên gia, doanh nghiệp và người dân.
Bộ Ngoại giao tiếp tục chủ trì, phối hợp với Bộ Y tế đàm phán sớm thống nhất các nước, vùng lãnh thổ về công nhận lẫn nhau hộ chiếu vaccine.
Ưu tiên các địa bàn thực hiện trong giai đoạn thí điểm.
Các bộ Y tế, Công an, Thông tin và Truyền thông thống nhất ngay và công bố một phần mềm khai báo y tế áp dụng chung đối với đi lại bằng đường hàng không.
Để tạo thuận lợi cho việc khai báo của hành khách, hoạt động của các doanh nghiệp hàng không cũng như công tác theo dõi y tế, kiểm soát, truy vết.
Bộ Giao thông Vận tải chỉ đạo hướng dẫn các doanh nghiệp hàng không tổ chức thực hiện khôi phục các chuyến bay quốc tế thường lệ theo kế hoạch đã được phê duyệt.
Kịp thời tổng kết đánh giá và kiến nghị điều chỉnh phù hợp với thực tế.